Tiến hành sơ kết công tác thanh tra 6 tháng đầu năm 2017 và phương hướng nhiệm vụ công tác 6 tháng cuối năm 2017. Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã đến dự và chỉ đạo hội nghị. Theo báo cáo, trong 6 tháng đầu năm 2017, toàn ngành thanh tra đã tiến hành gần 4.000 cuộc thanh tra hành chính và gần 140.000 cuộc thanh tra, kiểm tra chuyên ngành.
Qua thanh tra phát hiện vi phạm gần 30.000 tỷ đồng, gần 5.000 ha đất, kiến nghị thu hồi về ngân sách nhà nước gần 20.000 tỷ đồng.
Sau khi nghe ý kiến tham luận của thanh tra các tỉnh, thành phố, bộ ngành, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã biểu dương những nỗ lực của toàn ngành thanh tra trong 6 tháng đầu năm.
kết quả thanh tra đã đáp ứng
Đã đáp ứng tốt hơn yêu cầu của thực tiễn cuộc sống.
Trong công tác thanh tra đã bám sát chỉ đạo của Chính phủ, đã đổi mới cách thức tiến hành thanh tra, đôn đốc xử lý kết luận sau thanh tra.
Tuy nhiên, ngành thanh tra vẫn còn một số tồn tại hạn chế.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đề nghị ngành thanh tra trong thời gian tới tiếp tục thực hiện nghiêm nghị quyết Trung ương 4, chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Qua đó nâng cao năng lực lãnh đạo của các tổ chức cơ sở Đảng, góp phần xây dựng ngành thanh tra liêm chính, minh bạch.
Mỗi cán bộ công chức ngành thanh tra phải thực sự trong sạch, không để bị cám dỗ, không để bị mua chuộc, không vì bất cứ áp lực nào mà làm sai pháp luật.
Phải có đầy đủ ý chí, nghị lực và lòng dũng cảm.

Những sơ hở bất cập để hoàn thiện thể chế, qua đó giúp hoạt động thanh tra ngày càng hoàn thiện.
Thưa quý vị, hai dự án khai thác bô xít, sản xuất alumin là Alumin Nhân Cơ Đắk Nông và Tân Rai Lâm Đồng do Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam làm chủ đầu tư là hai dự án quan trọng đã được triển khai thực hiện 10 năm.
Để đánh giá tổng kết tình hình triển khai hai dự án quan trọng này, đoàn công tác của Bộ Công Thương do Thứ trưởng Đỗ Thắng Hải dẫn đầu đã.
Kiểm tra và tổng hợp ý kiến để báo cáo chính phủ và các cấp có thẩm quyền.
Dự án khai thác bô xít sản xuất alumin Nhân Cơ và Tân Rai là hai dự án thực hiện thí điểm được Bộ Chính trị phê duyệt, có ý nghĩa quan trọng nhằm xây dựng ngành công nghiệp nhôm.
Cùng với việc đầu tư dự án nhà máy điện phân Đắk Nông sẽ hình thành tổ hợp khai thác sản xuất alumin.
Luyện nhôm và sản phẩm sau nhôm là mô hình đồng bộ cho ngành công nghiệp nhôm ở nước ta.
Hai dự án này được kỳ vọng sẽ.
Phần phát triển kinh tế của khu vực Tây Nguyên, phát triển kinh tế đất nước.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo hai tỉnh Đắk Nông và Lâm Đồng đã đánh giá cao và ghi nhận việc chấp hành quy định về môi trường.
Sự đóng góp cho ngân sách nhà nước tại trung ương và địa phương, góp phần đẩy mạnh kim ngạch xuất khẩu.
Cũng như đóng góp cho công tác xã hội tại địa phương của TKV và hai dự án.
Đại diện Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam mong muốn tiếp cận được công nghệ cao hơn trong quá trình triển khai hai dự án này.
Hiện kết quả sản xuất kinh doanh của nhà máy Alumin Nhân Cơ Đắk Nông thì sau 6 tháng đi vào sản xuất chính thức đã khai thác đến 90% công suất của nhà máy.
Và các sản phẩm sản xuất ra đã có nguồn tiêu thụ 100%.
Về dự án Alumin Tân Rai Lâm Đồng đã hoạt động được hơn 3 năm, dự kiến trong năm 2017 sẽ cắt lỗ và sẽ có lãi.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải đánh giá cao sự nỗ lực của cán bộ, nhân viên tại hai dự án.
Đồng thời lưu ý, đây là hai dự án thử nghiệm nên không tránh khỏi sơ suất trong quá trình vận hành.
Vì vậy cần phải cẩn trọng trong tiến trình hoạt động của hai dự án này và cần phải có sự phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương Đắk Nông và Lâm Đồng.
Cũng cần phải có đề án tổng thể để việc sử dụng đất có hiệu quả hơn.
Các đồng chí thì được 30 năm dự án, thế nhưng mà hiện nay là khai thác có thể là 3 năm, có thể là 5 năm, có thể nhiều hơn.
Nhưng mà còn lại cái thời gian đó thì làm cái gì để cho hiệu quả nhất?
Để tránh tình trạng bây giờ chúng ta khai thác.
Xong nếu một là lãng phí để đó, nhưng quan trọng hơn là bây giờ bị lấn chiếm.
Người ta nhảy vào người ta lấn chiếm thì cái việc giải quyết là cực kỳ khó khăn.
Mà nhất ở đây là các đồng bào dân tộc thì tôi nghĩ rằng khi làm đến đâu thì phải thực hiện ngay cái việc hoàn thổ.
Và có phối hợp rất chặt chẽ với Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng và các cấp ở đây, kể cả cấp huyện, cấp xã.
Thì các đồng chí rất lưu ý cái việc này và kể cả đối với hôm qua ở Nhân Cơ.
Thì chúng tôi đã có cái chỉ đạo là chúng ta vẫn phải làm cái đề án tổng thể.
Ví dụ như ở đây là như thế nào về cái công tác này, sẽ thực hiện vào các cái việc gì để cho hiệu quả nhất.
Kiểm tra công tác xử lý môi trường và các nội dung khác của hai dự án.
Thứ trưởng lưu ý, TKV cần có sự phối hợp chặt chẽ với địa phương, các bộ ngành liên quan trong công tác tuyên truyền.
Xử lý và bảo vệ môi trường cũng như công tác phòng chống cháy nổ.
Bên cạnh đó, cũng cần quan tâm đến an sinh xã hội ngay tại hai địa phương này.
Để dư luận nhân dân và các cấp các ngành có sự nhìn nhận.
Khách quan, trung thực và tổng thể về hai dự án.
Chúng ta phải tiếp tục về công tác an sinh xã hội là cũng là một cái việc đó là nhiệm vụ.
Nhưng mà mặc dù rất hoan nghênh đồng chí nhưng mà chúng ta cũng phải khẳng định.
Vẫn tiếp tục đó là cái nhiệm vụ.
Và nhất là tôi nghĩ rằng có rất nhiều nhưng mà những cái việc mà chúng ta làm có thể nó mang lại cái lâu dài.
Ví dụ như về trường học chẳng hạn, bệnh viện.
Thì những cái đó thì tôi nghĩ là hết sức quan trọng rồi là công tác đền ơn đáp nghĩa.
Đối với các gia đình thương binh liệt sĩ, bà mẹ.
Việt Nam anh hùng, đấy là những cái mà tôi nghĩ rằng vừa làm nó vừa có ý nghĩa.
Nhưng mà thực sự là mang lại hiệu quả rất là cao.
Về sự cố phát tán alumin tại nhà máy alumin Nhân Cơ Đắk Nông mà báo chí đề cập.
Nguyên nhân đã được xác định là do trong quá trình hoạt động sản xuất.
Alumin được dẫn trong đường ống, áp suất trong đường ống tăng.
Nên công ty phải xả alumin vào bể chứa hở tại khu vực nung hydrat.
Gió lớn nhiều ngày liền đã làm bay alumin ra ngoài phạm vi công ty.
Hiện nhà máy Alumin Nhân Cơ Đắk Nông.
Đã triển khai kịp thời các biện pháp khắc phục như xây tường kín.
Che tránh gió và có mái lợp.
Thứ trưởng yêu cầu TKV và nhà máy Alumin Nhân Cơ không để sự việc tương tự tái diễn.
Tránh được sự lãng phí sản phẩm và có thể gây dư luận không tốt về dự án này.
Thứ trưởng khẳng định hai dự án này hiện nay hoạt động đã có hiệu quả.
Vì vậy cần quan tâm chú trọng thêm công tác đầu tư công nghệ và công tác tuyên truyền.
Hôm nay tại trụ sở báo Nhân dân đã diễn ra lễ.
Ký kết hợp tác truyền thông giữa Báo Nhân dân và Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam.
Mục đích của việc ký kết nhằm thông tin kịp thời trên các ấn phẩm của báo Nhân dân.
Hoạt động nghiên cứu khoa học, ứng dụng khoa học và công nghệ.
Chân dung các nhà khoa học và công nghệ.
Ý kiến của các nhà khoa học về cơ chế chính sách. Mboten.
Đãi ngộ đối với các nhà khoa học nói chung và Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam nói riêng.
Ngoài ra, hai bên sẽ phối hợp xây dựng đề án kênh truyền hình cho đồng bào ở xa Tổ quốc.
Trên dịch vụ truyền hình Đất Việt.
Mục tiêu là đưa các thông tin chính thống về thời sự, kinh tế, văn hóa, khoa học và công nghệ.
Giáo dục môi trường trong nước đến với Việt kiều.
Và đưa các thông tin về cuộc sống, hoạt động của người Việt Nam ở các nơi trên thế giới.
Các hoạt động cấp trung ương sẽ diễn ra trong cả nước. Theo đó, sáng ngày 27 tháng 7 sẽ diễn ra lễ dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại Đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ và viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, lễ kỷ niệm cấp quốc gia 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ. Ngày 26 tháng 7, hội nghị biểu dương người có công với cách mạng tiêu biểu toàn quốc sẽ được tổ chức. Nhiều hoạt động khác.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Thời gian tới, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và Bộ Thông tin và Truyền thông.
Sẽ triển khai đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong tìm kiếm quy tập hài cốt liệt sĩ.
Trong năm 2017, tỉnh Quảng Ngãi đã tạm ứng kinh phí ngân sách tỉnh với tổng số tiền 20 tỷ đồng.
Để hỗ trợ xây dựng 500 căn nhà cho hộ gia đình người có công.
Ngôi nhà này đang được gấp rút hoàn thành trước ngày 27 tháng 7.
Để thực hiện gắn biển công trình kỷ niệm 70 năm ngày thương binh.
Liệt sĩ.
Trong những năm qua, tỉnh Quảng Ngãi đã tập trung huy động nhiều nguồn lực xã hội.
Để thực hiện tốt phong trào đền ơn đáp nghĩa.
Làm tốt chương trình chăm sóc thương bệnh binh, gia đình liệt sĩ.
Từ năm 2013 đến nay, tỉnh Quảng Ngãi thực hiện xây dựng sửa chữa trên 3.100 căn nhà ở.
Cho các hộ gia đình người có công với số tiền trên 100 tỷ đồng.
Toàn tỉnh Quảng Ngãi hiện có khoảng 180.000 người được xác nhận là người có công.
Chiếm 13% dân số toàn tỉnh.
Hiện có trên 95% hộ gia đình người có công.
Có mức sống bằng hoặc cao hơn mức sống bình thường của cộng đồng dân cư nơi cư trú.
Tiếp theo chương trình, thành phố Hồ Chí Minh đã có 3 ca tử vong do sốt xuất huyết.
Cần sớm khắc phục sự cố thủy điện Tuyên Quang xả lũ, làm đứt cáp cầu phao Bắc Gianh.
Thưa quý vị, mặc dù thời điểm này không phải là.
không phải là cao điểm của mùa dịch sốt xuất huyết
Nhưng từ đầu năm cho đến nay, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận 3 ca tử vong do sốt xuất huyết.
Tại quận 5 và quận 12, trong đó quận 12 có 2 ca.
Trong tuần qua, số ca sốt xuất huyết ở thành phố Hồ Chí Minh tăng đột biến từ 2.000 ca.
Tăng hơn 3 ca so với thời gian trước đó và tăng gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái.
Điều đáng lưu ý là trước đây, số bệnh nhân người lớn chỉ chiếm 20%.
Nay đã gia tăng lên 43.
Ở Bệnh viện Nhi Đồng 1, trung bình mỗi tuần có trên 70 trẻ nhập viện vì sốt xuất huyết.
Còn tại Bệnh viện Nhi Đồng 2, trung bình từ 45 đến 50 ca.
Trong số hàng chục bệnh nhi nhập viện có trên 10% các ca nặng.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố, nguyên nhân là do năm nay mưa sớm.
Nên bệnh sốt xuất huyết cũng tăng sớm hơn 4 đến 5 tuần so với những năm trước.
Dự báo đỉnh điểm sốt xuất huyết rơi vào tháng 7, tháng 8, tháng 9.
Vì vậy, thời gian tới, bệnh sẽ còn tiếp tục tăng lên.
Trước tình hình đó, Sở Y tế thành phố đề nghị các địa phương tăng cường công tác tuyên truyền.
Đồng thời giám sát chặt chẽ việc xử lý vệ sinh môi trường của người dân.
Các kênh rạch bị ô nhiễm, xử phạt nghiêm đối với các trường hợp.
để phát sinh ổ mũi lăng quăng, ổ dịch sốt xuất huyết trên địa bàn.
Thời gian gần đây, hiện tượng không tiêm vaccine khá rầm rộ trong cộng đồng mạng.
Khiến cho nhiều vị phụ huynh lo lắng.
Tuy nhiên, các chuyên gia, bác sĩ trong lĩnh vực bệnh truyền nhiễm cho rằng.
Đó là những lý luận vô căn cứ.
Nếu không tiêm vaccine phòng bệnh sẽ gây ảnh hưởng vô cùng lớn.
Đến sức khỏe của trẻ nhỏ cũng như của cộng đồng.
Hiện nay tại khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi Đồng 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Đang có gần 100 ca như viêm não, viêm não Nhật Bản sởi, thủy đậu.
Viêm não do não mô cầu, ho gà, uốn ván.
Trong đó có 80% số trẻ không được tiêm phòng đầy đủ trước đó.
Viêm não Nhật Bản là bệnh hết sức nguy hiểm đối với trẻ.
Để lại hậu quả nặng nề cho gia đình và xã hội.

Có nước họ đặt ra luật, nếu không đi chích ngừa là đừng có đi học.
Trước những ý kiến trái chiều về vaccine, bác sĩ Trương Hữu Khanh cho rằng.
Trước khi được đưa ra thị trường, tất cả các vaccine đều trải qua quá trình.
Nghiên cứu, thử nghiệm và được kiểm định rất chặt chẽ bởi hội đồng khoa học.
Hội đồng Y Đức. Do vậy tính an toàn rất cao nên người dân có thể an tâm.
Tuyệt đối về việc tiêm chủng của trẻ.
Vào khoảng 7 giờ hôm nay, tại chợ Hữu Nghị ở khu vực cửa khẩu Tân Thanh.
Lãng, Lạng Sơn đã xảy ra vụ cháy chợ, thiêu hủy gần 40 kiosk. Ngay khi đám cháy vừa xảy ra.
Các lực lượng chức năng tại khu vực cửa khẩu đã nhanh chóng triển khai các biện pháp chữa cháy.
Do lửa cháy to và phần lớn hàng hóa trong các kho vật liệu đều dễ cháy như quần áo.
Đồ điện tử, đồ chơi trẻ em nên đám cháy nhanh chóng lan rộng. Ngay sau khi đám cháy xảy ra.
Lãnh đạo tỉnh và các ngành chức năng đã có mặt tại hiện trường, chỉ đạo công tác chữa cháy.
Cứu hộ cứu nạn và hỗ trợ bà con khắc phục hậu quả. Nhiều hàng hóa trong các kiosk đã.
Được tiểu thương kéo ra ngoài khỏi đám cháy. Đến 9 giờ đám cháy mới được khống chế hoàn toàn. Do.
Vụ cháy xảy ra sớm chưa họp chợ nên rất may không có thương vong về người. Hiện các cơ quan chức.
Năng đang điều tra nguyên nhân vụ cháy. Thưa quý vị, mặc dù đã được thông báo từ trước, nhưng sau khi thủy
Điện Tuyên Quang mở ba cửa xả đáy từ ngày 28 tháng 6 đã khiến cầu phao Bắc Danh bắc qua sông Gâm.
Nối thôn Cổ Yểng với thôn Bắc Danh và Nà Cóc, xã Thanh Tương, huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang bị đứt cáp.
Điều này đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của 135 hộ dân tại các thôn Bắc Danh và Nà Cóc.
Sau khi thủy điện Tuyên Quang mở ba cửa xả đáy với lưu lượng khoảng hơn 5.000 mét khối một giây.
Nước lớn chảy xiết đã làm cho cầu phao Bắc Danh bị đứt tăng đơ, dẫn đến tuột và đứt 8 dây cáp.
Phía thượng lưu vào ngày 29 tháng 6. Hiện nay, việc cầu phao Bắc Danh bị.
Đứt cáp đã khiến 135 hộ gia đình sinh sống tại hai thôn Bắc Danh và Nà Cóc tạm thời bị cô lập. Cả hai thôn đều quá là buồn, mà hiện nay hai thôn thì không có đường đi lại, bị cô lập một.
Ví dụ như lạc ngô là không đem ra ngoài sông được. Khó khăn nhiều dưới đấy, như hiện bây giờ tôi đưa cháu đi viện này này, bây giờ là cũng phải chờ đò. Được biết, cầu phao Bắc Danh được đưa vào sử.
Dụng từ tháng 10 năm 2016. Cầu được xây dựng với tải trọng thiết kế cho người và xe máy.
Kg một mét vuông, khổ cầu rộng 2 m, chiều dài cầu là 150 m, tổng kinh phí xây dựng trên 4,7 tỷ đồng.
Trước mắt, để đảm bảo an toàn cho việc đi lại của người dân.
Hôm nay tại Hà Nội, Hành trình đỏ lần thứ 5 năm 2017 với thông điệp kết nối dòng máu Việt.
Nằm trong chiến dịch Những giọt máu hồng hè do Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương chủ trì chính thức ra quân. Trải qua 4 kỳ tổ chức từ năm 2013 đến năm 2016, Hành trình đỏ đã được tổ chức tại 43 tỉnh thành phố trên khắp cả nước, tiếp nhận được gần 75.000 đơn vị máu, mang lại sự sống cho hàng nghìn người bệnh. Trong đó nhiều tỉnh thành phố như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Thái Nguyên, Lạng Sơn đã tổ chức Hành trình đỏ liên tiếp 3 đến 4 năm, đóng góp lượng máu lớn cho Ngân hàng máu quốc gia. Hai đoàn hành trình của chương trình năm nay với 140 tình nguyện viên chia làm hai hướng. Hành trình đỏ.

tiếp nhận được gần một tổ chức